Là sự ghi nhận của Tổ quốc đối với công lao trời biển và sự hy sinh vô bờ bến của các mẹ.
Trong các cuộc chiến tranh giải phóng giành độc lập, tự do cho Tổ quốc.
Ở Quảng Trị có một ngôi làng nhỏ nhưng có đến 45% hộ dân trong làng có mẹ Việt Nam anh hùng.
Trang địa phương của truyền hình nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng về với làng Tân Phổ.
Làng của mẹ Việt Nam anh hùng ở xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình Quảng Trị sản xuất.
Làng Tân Phổ thuộc xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong. Trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Được mệnh danh là một pháo đài của lòng quả cảm, của ý chí kiên trung, gan góc và một tấm lòng thủy chung son sắc với cách mạng.
Ông Nguyễn Đức Tấn, 84 tuổi, một người con của làng Tân Phổ, nguyên là một cựu binh của bộ đội Trường Sơn tham gia chiến đấu, xây dựng tuyến đường Hồ Chí Minh huyền thoại.
Rời quê hương lên đường tòng quân diệt giặc khi tuổi đời còn rất trẻ, đi qua những năm tháng chiến tranh khốc liệt, tình yêu, niềm tự hào về nơi chôn rau cắt rốn vẫn luôn cuồn chảy, nồng ấm trong trái tim của người lính già.
Bao nhiêu người ở làng này thì tự hào về cái mảnh đất của làng mình đã trải qua những cái cuộc cách mạng, đặc biệt là trong hai thời kỳ.
Chống Pháp và chống Mỹ thì đã đóng.
Góp nhiều công sức, máu xương, công của góp phần vào thắng lợi của cuộc kháng chiến.
Có thể tự hào một thước đất, một con đường, một thửa ruộng, một ngõ làng, một người dân của làng Tân Phổ là tự hào là mình đã có đóng góp vào những cái chiến công chung của xã Triệu Ái cũng như mảnh đất của làng.
Để rồi phát huy mãi mãi về sau này giáo dục cho con.
Cháu chúng ta.
Tân Phổ, một pháo đài của lòng dân, bởi suốt trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược, vùng đất này chưa hề bị địch chiếm đóng.
Mặc dù nếu tính theo đường chim bay, nó chỉ cách chi khu quân sự Đông Hà của Mỹ Ngụy và cách lý sở tỉnh Quảng Trị của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa là thị xã Quảng Trị chưa đến 6 km.
và cách quốc lộ 1A gần 1 km.
Vùng gò đồi bản Sơn Địa này vốn là địa bàn hoạt động mạnh mẽ của du kích và cũng là nơi bám trụ của bộ đội chủ lực.
Đây được xem là cửa ngõ, là khu vực đệm đảm bảo an toàn cho tiền chiến khu Phong An, Tèng Teng, Khe Dù và chiến khu Ba Lòng, căn cứ địa của phong trào cách mạng tỉnh Quảng Trị.
Từ khi có Đảng, Tân Phổ là địa bàn hoạt động của nhiều đồng chí lãnh đạo cách mạng tiền bối của tỉnh Quảng Trị.
Như Trần Hữu Dực, Bùi San, Lê Chưởng, Đặng Thí, Nguyễn Huệ.
Rất nhiều con dân của làng đã sớm giác ngộ và tham gia hoạt động cách mạng.
Nhiều người tham gia dân quân du kích, nuôi giấu chở che cán bộ hoạt động bí mật.
Hàng trăm lượt người đi dân công vận tải, canh gác, phá hoại giao thông của địch.
Nhiều người thoát ly gia đình, tham gia các đơn vị bộ đội địa phương, bộ đội chủ lực.
Ngọn lửa cách mạng luôn bùng cháy.
Trong suốt những năm chiến tranh đã trở thành một cái gai trong mắt kẻ thù.
Thực dân Pháp và sau này là Mỹ Ngụy đã tìm mọi cách bình định, khủng bố.
Hòng tiêu diệt lực lượng cách mạng và dập tắt ý chí kháng chiến của người dân Tân Phổ.
Đặc biệt, thời kỳ từ năm 1965 đến
Mỹ ngụy đã thường xuyên tiến hành nhiều cuộc ném bom, bắn phá và hành quân càn quét vào Tân Phổ.
Đồng thời, chúng liên tục lùng sục, bắt bớ.
Tra tấn, giết hại nhiều người dân Tân Phổ.
Đình làng Tân Phổ mới được tôn tạo trở thành trung tâm sinh hoạt văn hóa, tín ngưỡng tâm linh của người dân địa phương.
Ngoài những giá trị văn hóa truyền thống.
Đình làng còn là một di tích chiến tranh cách mạng của người dân Tân Phổ.
Nơi ghi dấu không ít sự kiện oai hùng nhưng cũng đầy bi thương của mảnh đất này.
Khi Cách mạng tháng 8 chuẩn bị cho tổng khởi nghĩa.
Đình làng là nơi hội quần chúng tập trung ở đây để kéo về Phủ Triệu Phong cướp chính quyền trong tay bù nhìn Trần Trọng Kim.
Sau đó thì vào khoảng năm 1951 52 khoảng đó thì có một cái người làm binh biến nội tuyến của ta.
Trên một chuyến xe có chở một số người làm việc cho quân Pháp.
Thì đã báo cho cách mạng, báo cho bộ đội.
Bán cho du kích về phục kích ở đường 1 để bắt được cái số này.
Và đem lên để mà lấy cung là cho cách mạng.
Thì sau đó do cái khai báo do lộ bí mật cho nên quân Pháp nó đã bắt.
Cái người mà làm nổi tuyến này đó là ông Lê Đình Bôi.
Người làng Phước Mỹ nó đưa lên, nó càn quét vào đây.
Nó đưa lên, nó trói vào một cái cây phi lao to gốc thế này ở trong cái đình làng.
Nó bắn chết rồi nó kéo đi.
Chính sự can trường, quả cảm, tinh thần mưu trí sáng tạo.
Đã giúp cán bộ và nhân dân làng Thân Phổ bám trụ chiến đấu và chiến thắng kẻ thù.
Ngay cả trong những thời kỳ đen tối nhất.
Có thể nói, mỗi quả đồi, thung lũng, mỗi ngõ xóm, đường thôn.
Đều in dấu những chiến công của quân và dân Tân Phổ.
Địa danh cây trâm nằm phía tây của làng, thời kỳ kháng chiến chống Pháp.
Khu vực này rậm rạp cây rừng nên là địa điểm nhóm họp, trú ẩn của các cán bộ cách mạng.
Đại đội Lê Hồng Phong, đơn vị lực lượng vũ trang đầu tiên của tỉnh Quảng Trị cũng được thành lập tại đây.
Cuối năm 1965, tại địa điểm Cây Trâm đã diễn ra một trận đánh ác liệt giữa tiểu đội du kích xã Triệu Ái.
Với quân Mỹ ngụy đông gấp nhiều lần.
Được xe tăng, máy bay, phi pháo yểm trợ.
Kết quả sau một ngày giao tranh ác liệt, kẻ địch đã bị tổn thất nặng nề và buộc phải rút quân.
Chiến thắng Khe Trâm đã cổ vũ rất lớn tinh thần chiến đấu của quân dân Tân Phổ nói riêng và toàn xã Thiệu Ái nói chung.
Khiến cho kẻ thù luôn dè chừng, hoảng hốt khi phải hành quân càn quét địa bàn này.
Ngày mùng 5 tháng 7 năm 64.
Mình về phát cái mở là thôn Kiên Phước, Tân Phổ.
Chúng bộ đội, cả du kích, cả cán bộ nói chung vào là nghỉ ở xóm này.
Trong lúc đang còn anh em còn nghỉ như thế thì khoảng 2 giờ chiều.
Cái bọn nghĩa quân á, nó đi ở lên đường ở bên Ái Tử vào Kiên Phước.
Nó vào nó bắt ba chị.
Nó qua đem qua một cái đưa về với chị.
Ba chỉ đi qua cái cầu khỉ, cái cầu cầu tre hồi xưa.
Khi bọn đúng chúng tràn ra tới đồng á, bắt đầu ra nửa ruộng á, bắt đầu mình nổ súng.
Thì nó chết hai trên tại chỗ.
Thì đúng 4 giờ chiều.
Thì như thế nó đưa xe tăng thiết giáp và xe cơ giới.
Mà trong đó là có một đại úy tên đại úy Dương.
Thì trong lúc nó vào như thế, khi nó đến là mình bắt đầu nổ súng.
Nổ súng á, thì khi đó trong đây có bố trí một khẩu trung liên.
Trong lúc mình nổ phát đầu tiên như thế, vì thằng cha đại úy đó đi đâu?
Cho nên nó chết ngay tại chỗ.
Tân Phổ là một pháo đài quả cảm.
Mỗi người dân Tân Phổ là một chiến sĩ kiên cường.
Chính từ mảnh đất này, nhiều người đã lên đường tòng quân diệt giặc.
Người ở lại tham gia lực lượng du kích, nuôi giấu cán bộ cách mạng hoặc tích cực phục vụ chiến đấu.
Ở họ, lòng căm thù giặc, tình yêu quê hương đất nước và khát vọng hòa bình thống nhất.
Đã thôi thúc họ đương đầu với gian khổ, hy sinh.
Giữ vững tấm lòng son sắt với cách mạng.
Không ít gia đình ở Tân Phổ, các thế hệ nối tiếp nhau tham gia cách mạng.
Trong hai cuộc kháng chiến thì gia đình tôi là coi như đều tham gia cách mạng.
Và kể từ cha, chú, rồi là lớp cha trước, lớp con sau và đến đời chúng tôi đều là tham gia.
Là công cuộc coi như kháng chiến chống Mỹ.
Chiến tranh nó ập đến thì như thế là ba tôi, hai chú tôi cùng đều tham gia là cách mạng.
Ba tôi hy sinh vào năm 1969 và hiện nay là coi như mất xác.
Kế đấy, kế tiếp là chú tôi là cùng hai anh em.
Cùng là hy sinh ở là cùng một chỗ và chỉ có tìm được một người em.
Và một chú là sau khi tham gia kháng chiến chống Pháp là tập kết ra Bắc.
Và cho mãi cho đến năm 1964 hy sinh tại là Thừa Thiên Huế.
Hiện nay là coi như cũng không là biết là xác hài cốt ở nằm ở chỗ nào.
Những con người mộc mạc, bình dị, song luôn rực sáng với một niềm tin son sắt với Đảng.
Với cách mạng ấy đã góp phần làm nên một làng Tân Phổ nói riêng, một xã Triệu Án nói chung.
Trung dũng kiên cường trong suốt hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược.
Tuy nhiên, sự hy sinh mất mát của mảnh đất này cũng là rất lớn.
Kết thúc chiến tranh, làng Tân Phổ chỉ có hơn 40 hộ gia đình và khoảng 300 nhân khẩu.
Nhưng có 35 liệt sĩ, nhiều thương bệnh binh, nhiều gia đình có công với nước.
Đặc biệt, một làng dân số ít mà có đến 18 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Chiếm tỷ lệ 45% số dân trong làng có bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Nếu tính tỷ lệ bà mẹ Việt Nam anh hùng, tỷ lệ người tham gia cách mạng và người hy sinh vì sự nghiệp cách mạng.
Thì có lẽ là một tỷ lệ rất cao.
So với các địa phương khác trong tỉnh và trong cả nước.
Gia đình mẹ Nguyễn Thị Thuyết, mẹ Việt Nam anh hùng cuối cùng của thôn Tân Phổ, vừa từ trần cách đây gần 2 tháng.
Mẹ Thuyết có chồng và con trai hy sinh trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược.
Điều đặc biệt, mẹ chồng bà Thuyết là bà Nguyễn Thị Đào cũng là mẹ Việt Nam anh hùng khi có ba con trai và một cháu nội là liệt sĩ.
Hai con trai còn lại của mẹ Đào cũng là thương binh hạng nặng.
Như vậy, đại gia đình này có đến 4 liệt sĩ, hai bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Máu đã thấm trên từng tấc đất Tân Phổ, nỗi đau chồng chất nỗi đau.
Nhưng đây cũng là bản hùng ca bất tử của đất và người Tân Phổ trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Hồi đó là nhớ là coi như từ ngang đường tàu.
Vì nơi đây là có cái khu vực đường tàu, là trên đường tàu là khu đất an ninh, mà dưới đường tàu là ấp chiến lược.
Nên bà cứ biểu tôi là đem trâu lên trên đó.
Và bà Bới trong cứ nhớ là khi mà bà có dặn là khi mà gặp mấy ông Ngụy á là con cứ nói là con đi Chư Trâu xát nước để uống thôi.
Là hắn ít kiểm tra đâu cái.
Nhưng thực chất là trong cái bình nước đó là sữa với thuốc thuốc thuốc bệnh á, thuốc sốt rét với thuốc đốt kia nó đó.
Đưa lên trên này rồi thì cứ rửa cứ hằng kỳ như thế.
Mẹ tôi cũng là lớn lên trong gia đình một bần nông.
Nhưng mà cũng được sự gọi là dắt díu từ cái truyền thống của quê hương.
Thì cũng là tham gia các cái hoạt động phong trào cái thời đó.
Ở trong ấp chiến lược mà vẫn là có hầm bí mật để nuôi cán bộ tại trong nhà.
Và còn tôi thì lúc đó là vẫn là làm cái giao liên liên lạc để mà đưa những cái tài liệu ở cán bộ.
Nằm tại nhà mình để đưa lên vùng ở trên này.
Và đưa những cái chỉ thị của trên này về.
Đi qua lịch sử kiến tạo dựng xây, đi qua chiến tranh gian khổ.
Tân Phổ hôm nay có một tên gọi mới đầy lòng yêu thương và niềm biết ơn.
Đó là làng mẹ anh hùng.
Với cán bộ nhân dân Tân Phổ hôm nay, quá khứ hào hùng được tô bồi, hun đúc bằng máu xương của nhiều thế hệ.
Vừa là niềm tự hào, vừa là động lực.
Để họ luôn đồng lòng.
Chung tay xây dựng quê hương, làng xóm ngày thêm đẹp giàu.
Tân Phổ đã vươn lên.
Tân Phổ đang đổi mới trong sự hồi sinh và phát triển ấy.
Người dân Tân Phổ vẫn không quên dành sự quan tâm, chăm lo đến các gia đình có công với cách mạng, đến những người đã hy sinh cho sự nghiệp vẻ vang của cách mạng.
Công tác đền ơn đáp nghĩa là một hoạt động xã hội thường xuyên, một nét đẹp văn hóa của địa phương này.
Địa phương cũng đã làm tốt.
Các cái công tác như xây dựng nhà mới, nhà tình nghĩa, nhà đại đoàn kết.
Và trao các cái suất quà hỗ trợ cho các hộ gia đình thuộc diện con em của thân nhân liệt sĩ.
Làng Tân Phổ cùng nhiều làng quê khác trên mảnh đất Quảng Trị anh hùng đã góp phần vào thắng lợi chung của cả dân tộc.
Một ngày ở Tân Phổ, được gặp những con người bình dị và quả cảm.
Chúng tôi, những thế hệ lớn lên sau ngày đất nước hòa bình thống nhất.
Càng hiểu thêm, thấm thía hơn và trân trọng những giá trị của độc lập, tự do để thấy yêu hơn quê hương, đất nước mình.